Ghi nhận thêm ca dương tính với virus SARS-CoV-2 tại Hà Nội.
Năm 1945, thời điểm khép lại nền quân chủ kéo dài 10 thế kỷ tại nước ta.
Thưa quý vị, hôm nay tại cuộc họp với Tiểu ban Kinh tế Xã hội về hoàn thiện các dự thảo văn kiện.
Báo cáo kinh tế xã hội phục vụ Đại hội 13 của Đảng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Hiện cả thế giới và Việt Nam đều đang gặp nhiều khó khăn trong bối cảnh hiện nay.
Vì vậy, vấn đề khát vọng dân tộc, đổi mới sáng tạo với nền tảng văn hóa con người Việt Nam.
Cần được khẳng định trong các dự thảo văn kiện.
Thủ tướng nêu rõ, 97% người dân được hỏi đều thể hiện sự tin tưởng đối với các biện pháp của Đảng.
Nhà nước trong phòng chống dịch COVID-19. Điều này nói lên ý Đảng lòng dân là nền tảng quan trọng.
Để chúng ta vượt qua khó khăn.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Vấn đề khát vọng dân tộc, đổi mới sáng tạo với nền tảng văn hóa con người Việt Nam.
Cần được khẳng định trong các dự thảo văn kiện.

thủ tướng nêu rõ chín mươi bảy người dân được hỏi đều thể hiện sự tin tưởng đối với các biện pháp của đảng

Thì đây chính là cái mà chúng ta không đứt gãy nền kinh tế, không tăng trưởng âm.
Làm cố gắng rất lớn để làm cái đà cho phát triển sắp tới.
Đây cũng là minh chứng rõ nét của định hướng đúng và các giải pháp quyết liệt phòng chống dịch.
Và phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời thể hiện sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị, cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân cả nước.
Thủ tướng đề nghị nghiên cứu viết sâu sắc hơn về những vấn đề mới phát sinh.
Cả dịch bệnh và tình hình chính trị, xã hội, kinh tế toàn cầu biến động mạnh.
Lưu ý những thách thức về thiên tai, biến đổi khí hậu, trên cơ sở đó đặt ra yêu cầu tăng cường.
Sức chống chịu, đề kháng để sẵn sàng ứng phó với các dịch bệnh, thiên tai nguy hiểm và biến đổi.
Khí hậu gây hậu quả nặng nề trong tương lai. Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Bộ Tài chính tính toán kỹ lại các chỉ tiêu về tài chính, ngân sách nhà nước, đầu tư công để vừa.
Phục vụ công tác xây dựng văn kiện và dự thảo kế hoạch đầu tư công 2021 2025 để trình Chính phủ.
Quốc hội theo quy định, tinh thần là phải tiếp tục đẩy mạnh đầu tư.
Kể cả đầu tư xã hội và đầu tư công. Ngày hôm nay, Đại sứ quán Việt Nam tại
Liên bang Nga đã long trọng tổ chức meeting kỷ niệm 75 năm ngày thành lập ngành ngoại giao Việt.
Nam. Tham dự buổi lễ có đông đảo cán bộ nhân viên đại sứ quán cùng đại diện các cơ quan thông tấn báo.
Phát biểu chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày thành lập ngành ngoại giao Việt Nam.
Đại sứ Ngô Đức Mạnh nhấn mạnh.
Trang sử hào hùng 75 năm của dân tộc Việt Nam in đậm những dấu ấn đóng góp vẻ vang của ngoại.
Giao Việt Nam, đại sứ khẳng định dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các thế hệ cán bộ ngoại giao đã không quản ngại gian khổ, hết lòng phụng sự cách mạng.
Phụng sự nhân dân, đóng góp vào công cuộc đấu tranh bảo vệ và phát triển đất nước.
Cũng như nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế, Đại sứ Ngô Đức Mạnh nhấn mạnh.
Ngày hòa bình lập lại, ngoại giao Việt Nam tham gia.
Tích cực vào công cuộc tái thiết đất nước, thúc đẩy đổi mới tư duy đối ngoại.
Đóng góp cho công cuộc đổi mới và mở cửa, phá thế bao vây cấm vận.
Triển khai công cuộc hội nhập toàn diện của đất nước.
Thời gian tới, Đại sứ quán Việt Nam tiếp tục nỗ lực triển khai sáng tạo, toàn diện và hiệu quả.
Công tác đối ngoại, thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống, đối tác chiến lược toàn diện.
Việt Nam Liên bang Nga đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
Sáng nay, các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã.
Tổ chức hội nghị tham vấn với các đối tác ngoại khối bao gồm Nhật Bản.
Buổi tham vấn lần thứ 26 giữa ASEAN và Nhật Bản do Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh và.
Bộ trưởng Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản, ngài Kajima Hiroshi đồng chủ trì.
Tại buổi tham vấn, các bộ trưởng bày tỏ quan ngại sâu sắc về sự ảnh hưởng lan rộng của.
Đại dịch COVID-19 tới cuộc sống của người dân và các nền kinh tế trong khu vực và trên toàn thế.
Giới, tái khẳng định các cam kết cùng nhau hành động nhằm giảm bớt các tác động tiêu cực của đại dịch.
Và nỗ lực bảo đảm sự bền vững của kinh tế và tài chính ở cấp vĩ mô thông qua việc mở rộng thị.
Trường cho thương mại và đầu tư, bảo đảm sự bền vững của chuỗi cung ứng, đặc biệt là đối với.
Các hàng hóa thiết yếu. Các bộ trưởng cũng ghi nhận tiến triển của việc triển khai kế hoạch hành.
Động về việc phục hồi kinh tế giữa ASEAN và Nhật Bản đã được các bộ trưởng của hai bên thông qua.
Tại cuộc họp đặc biệt trực tuyến ngày 29 tháng 7, tin tưởng rằng kế hoạch sẽ giúp ASEAN và Nhật.
Bản vượt qua các thách thức của đại dịch và đóng góp đáng kể cho sự tăng trưởng và phát triển kinh.
Tế của khu vực sau đại dịch. Sáng nay, Đảng bộ Bộ Tài chính đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ.
Bộ Tài chính lần thứ 25, nhiệm kỳ 2020-2025, xây dựng tổ chức Đảng trong sạch vững mạnh là.
Mục tiêu then chốt trong công tác Đảng tại Đảng bộ Bộ Tài chính. Để chuẩn bị cho đại hội.
Trong thời gian vừa qua, Đảng bộ Bộ Tài chính đã tập trung lãnh đạo tổ chức thành công đại hội.
Tại 263 tri bộ thuộc 51 tri đảng bộ trực thuộc, tiếp thu các ý kiến tâm huyết, trách nhiệm từ đại hội.
Các tri bộ, đảng bộ cơ sở, các tổ chức đảng của tập thể các cơ quan trong bộ, đại hội sẽ rút ra.
Bài học kinh nghiệm, đề ra phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp cho nhiệm kỳ.
Trong đó tiếp tục tập trung xây dựng tổ chức đảng trong sạch, vững mạnh.
Sáng nay, Ủy ban về các vấn đề xã hội đã làm việc với các cơ quan của chính phủ về việc thực hiện.
Nghị quyết số 76 của Quốc hội khóa 13 về đẩy mạnh mục tiêu giảm nghèo bền vững đến năm hai nghìn ba mươi.
Nhiều bất cập trong kết quả giảm nghèo bền vững đã được các đại biểu phân tích làm rõ tại buổi làm việc.
Tính đến cuối năm 2019, tỷ lệ hộ nghèo cả nước còn 3,75%, bình quân trong 4 năm giảm 1,53% một năm.
Vượt chỉ tiêu Quốc hội giao giảm tỷ lệ hộ nghèo bình quân cả nước từ 1 đến 1,5% một năm.
Mục tiêu đến hết năm 2020, tỷ lệ hộ nghèo cả nước giảm xuống dưới 3%, kết quả giảm nghèo chưa bền vững.
Tình trạng tái nghèo và phát sinh nghèo còn cao. Nếu chuẩn nghèo mới được áp dụng trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Dự kiến số hộ thuộc diện nghèo của cả nước sẽ tăng lên gần 2,5 lần hiện nay.
Tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo sẽ chiếm 16% dân số.
Kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống ngành giao thông vận tải, Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức.
Lễ trao giải báo chí.
Viết về ngành giao thông vận tải. Đây là những tác phẩm viết về ngành đã góp phần.
Vào công cuộc phát triển hạ tầng giao thông và kinh tế xã hội của đất nước.
Sau một năm phát động, giải đã thu hút được gần 200 tác phẩm của gần 50 cơ quan báo chí trung ương.
Và địa phương tham gia dự thi gồm nhiều thể loại phóng sự, ký sự, bài viết phản ánh với chủ đề.
Về ngành giao thông vận tải, ban tổ chức đã trao một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba, 15 giải khuyến khích.
Cho các tác phẩm dự thi và ba giải tập thể có số lượng gửi tác phẩm dự thi nhiều nhất.
Nhân dịp này, giải báo chí viết về ngành giao thông vận tải lần thứ hai năm 2021 đã được phát động.
Giải sẽ bắt đầu diễn ra từ ngày 1 tháng 9 năm 2020 đến hết ngày 15 tháng 7 năm 2021.
Theo thông tin từ cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội diễn ra vào chiều nay.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm một trường hợp mắc mới COVID-19, đó là F1 của bệnh nhân một nghìn.
Bệnh nhân này cũng vừa rời khỏi khu cách ly tập trung.
Bệnh nhân mắc COVID-19 mới nhất là nam, 23 tuổi, trở về từ Nga, được cách ly tập trung tại tỉnh Hải Dương.
Kết thúc cách ly ngày 25 tháng 8, bệnh nhân trở về tạm trú tại 58B Bà Triệu, phường Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm.
Trở về quê tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Trước khi rời khu cách ly, bệnh nhân đã lấy mẫu xét nghiệm.
Nhưng chưa có kết quả. Tối ngày 25 tháng 8, CDC Hải Dương thông tin kết quả xét nghiệm, trường hợp này âm tính.
Nhưng ở cùng phòng với bệnh nhân số 1034 trong khu cách ly tập trung.
Ngày 28 tháng 8, bệnh nhân được CDC Hà Nội xét nghiệm lần 3 và cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Từ ngày 19 tháng 8 đến nay, Hà Nội không ghi nhận thêm ca mắc mới ngoài cộng đồng.
Tuy nhiên ghi nhận hai trường hợp hết cách ly tập trung tại Hải Dương trở về Hà Nội.
Vì vậy nguy cơ dịch xâm nhập từ các địa phương vào Hà Nội rất đáng quan ngại.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị tuân thủ nghiêm quy định về cách ly.
Tuyệt đối không để người đang đợi kết quả xét nghiệm lần hai được phép rời khỏi khu cách ly tập trung.
Người ra khỏi khu cách ly phải tiếp tục được theo dõi sức khỏe tại nhà 14 ngày.
Xin được chuyển tới quý vị và các bạn những con số cập nhật đáng chú ý về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày 28 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 28 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có một ca tại Đà Nẵng và một ca tại Hà Nội.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.038 ca.
Cả nước cũng đã có thêm 26 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, trong tổng số 1.038 ca đã có số ca điều trị khỏi là 663 ca, số ca còn đang điều trị là 345 ca, số ca tử vong là 30 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.

69.485 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 1.466 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 18.200 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú là 49.819 người.
Trước những yêu cầu về thực hiện nhiệm vụ kép vừa kiểm soát dịch bệnh, vừa phát triển kinh tế trong trạng thái bình thường mới.
Sáng nay, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng đã đưa ra lộ trình để khôi phục sản xuất, ổn định an ninh quốc phòng trên địa bàn thành phố.
Tính đến ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng có 170 người mắc COVID-19 đã được ra viện.
Hiện toàn thành phố còn 40 điểm nóng về dịch, trong đó có 25 điểm cách ly y tế tập trung.
Sau một tháng phòng chống dịch, thành phố đã đạt được nhiều kết quả tích cực, nhất là công tác truy vết, phát hiện ca bệnh trong cộng đồng.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều hạn chế như tình trạng chủ quan, lơ là trong nhân dân, thụ động, thiếu quyết liệt trong chống dịch tại các xã phường.
Liên quan đến kỳ thi sắp đến, lãnh đạo Thành ủy lưu ý cần tập trung mọi nguồn lực, tổ chức xét nghiệm đầy đủ, chính xác cho đông đảo các học sinh, cán bộ tham gia kỳ thi để qua đó vừa đảm bảo tổ chức kỳ thi an toàn.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng vừa có công văn điều chỉnh thời gian, địa điểm tổ chức xét nghiệm COVID-19 cho giáo viên, thí sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 năm 2020.

Sự kiện này cũng đặt dấu mốc quan trọng, kết thúc thắng lợi cuộc tổng khởi.